Ban quản lý đường sắt đô thị tp Hcm cho biết, đến thời điểm này, tổng khối lượng thi công của tuyến metro số 1 đạt gần 72.
Trong đó một số gói thầu đã đạt hơn 80.
Để đạt được tiến độ thi công chung toàn tuyến, hàng trăm kỹ sư, công nhân đã tập trung cao độ thi công giữa nắng nóng.
Và phải bảo đảm điều kiện về an toàn phòng dịch.
Đo thân nhiệt, kiểm tra trang thiết bị bảo hộ, trao đổi nội dung công việc, đây là hoạt động thường ngày.
Trước khi công nhân bắt đầu vào ca làm việc, tuân thủ chỉ thị 16 của chính phủ về phòng chống dịch COVID-19.
Việc thi công được chia làm nhiều mũi, mỗi khu vực bảo đảm từ 10 đến 15 người làm việc.
Và thực hiện cự ly giãn cách một cách tối đa.
Riêng gói thầu CB1A, đoạn ngầm từ ga Bến Thành đến ga Nhà hát thành phố, nếu tính cả ca ngày và đêm thường trực.
Có khoảng 500 công nhân làm việc. Đến nay, gói thầu này đạt tiến độ hơn 68.
Các gói thầu CB1B, đoạn ngầm từ ga nhà hát thành phố đến ga Ba Son đạt 82.
Gói thầu đoạn trên cao và đê bốt đạt tiến độ tám mươi hai.
Ban quản lý đường sắt đô thị phấn đấu đạt hơn 85% khối lượng tổng thể toàn tuyến vào cuối năm nay.